Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, nắng nóng tại Bắc Bộ cũng như một dọc các tỉnh miền Trung đã bước sang ngày thứ năm liên tiếp.
Thế nhưng vẫn chưa hề có dấu hiệu yếu đi.
Dự báo sang đến ngày mai, cả hai tác nhân gây nóng là vùng thấp nóng phía Tây và hiệu ứng gió phơn từ phía Lào thổi sang vẫn đang hoạt động mạnh.
Vì thế nắng tiếp tục đến sớm. Chỉ khoảng 6 giờ sáng là đã có nắng chói chang và đến khoảng 10 giờ.
Nền nhiệt tại hầu hết các khu vực Bắc cũng như Trung Bộ đều tăng cao lên ngưỡng là trên 35 độ.
Đỉnh điểm của nắng nóng sẽ kéo dài từ 11 giờ trưa cho đến 16 giờ chiều.
Với nhiệt độ giao động trong khoảng là 37 cho đến 39 độ.
Riêng đối với khu vực Hòa Bình, Vĩnh Phúc, thủ đô Hà Nội, Ninh Bình cũng như là các huyện vùng núi phía Tây của Thanh Hóa và Nghệ An.
Nhiệt độ có thể lên tới 40 độ, thậm chí là có thể cao hơn, chạm ngưỡng nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Thưa quý vị và các bạn, không chỉ gây nóng bức khó chịu, vùng thấp nóng phía Tây cùng gió phơn còn khiến cho thời tiết trở nên khô hơn rất nhiều.
Những ngày vừa qua, độ ẩm trong không khí giảm thấp, nhất.
Thời điểm trưa và chiều khiến cho một loạt các cánh rừng tại miền Trung phải đối mặt với nguy cơ cháy cao.
Trái ngược với xu hướng nắng nóng gia tăng ở Bắc Bộ, miền Trung thì ở các tỉnh thành Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Gió mùa Tây Nam lại đang có xu hướng hoạt động mạnh trở lại.
Vì thế trong đêm nay và chiều tối mai, mưa rông sẽ tăng lên mức giải rác cho cả hai khu vực này.
Ban ngày tại đây vẫn có nắng nên nhiệt độ trưa chiều ở Tây Nguyên vẫn duy trì ở ngưỡng là 30 cho tới 32 độ.
Còn Nam Bộ, mức nhiệt sẽ là 32 cho.
Trên biển, do ảnh hưởng của vùng thấp nóng phía Tây nên trong đêm nay và ngày mai.
Trên khu vực Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có gió Tây Nam đến Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Với những con sóng biển cao từ 1,50 m cho tới 2,50 m có thể gây nguy hiểm cho các tàu thuyền.
Trong khi đó, với các khu vực khác bao gồm ngoài khơi Trung Bộ cũng như Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm hai huyện đảo Hoàng Sa cũng như là huyện đảo.
Trường Sa, gió Tây Nam hoạt động với cường độ cấp 4, cấp 5.
Trong khi đó, mưa rào và rông chỉ diễn ra ở một vài nơi nên hầu như không gây khó khăn gì cho các hoạt động tàu thuyền.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.

hẹn gặp lại